Viện Kiểm sát thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ban hành cáo trạng truy tố 5 đối tượng.
Về tội gây dối trật tự công cộng liên quan đến vụ giang hồ vây xe ô tô chở cán bộ công an ở Đồng Nai.
Vào ngày 12 tháng 6 năm 2019, gây bức xúc trong dư luận cả nước mà truyền hình nhân dân đã liên tục đưa tin.
Năm đối tượng bị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng gồm Nguyễn Tấn Lương, Ngô Đình Giang.
Còn gọi là Giang 36, Mai Văn Căn, Nguyễn Duy Kỳ và Nguyễn Văn Sơn.
Theo nội dung cáo trạng, khoảng 13 h 30 phút ngày 12 tháng 6 năm 2019, trong quá trình ăn nhậu.
Nguyễn Tấn Lương, Lê Vũ Trường Hải mâu thuẫn và xô sát với nhóm cán bộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Lương sau đó đã gọi điện cho Giang 36 cùng nhiều đàn em đến hỗ trợ.
Nhóm Giang 36 và nhiều thanh niên đã chặn xe của nhóm cán bộ công an.
Gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông trên đường Đặng Văn Trơn trong nhiều giờ liền.
Ngoài truy tố 5 đối tượng trên, các cơ quan thực thi pháp luật tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng khác.
Liên quan đang bỏ trốn.
Riêng Nguyễn Tấn Lương đã bị khởi tố thêm tội trốn thuế trong một vụ án khác.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa phụ trách điều tra.